Một câu hỏi của bạn Thu Hà ở Hà Đông.
Có hỏi một câu hỏi như sau ạ.
Do yêu cầu công việc và các mối quan hệ xã hội.
Ông xã tôi thường xuyên phải tiếp khách, uống rượu bia.
Dạo gần đây tôi thấy anh ấy có vẻ mệt mỏi.
Ăn uống không ngon miệng, vàng da thấy rõ.
Tôi được biết là uống rượu bia thường xuyên thì dễ dẫn tới xơ gan.
Nên tôi rất là lo, không biết là chồng tôi có mắc xơ gan hay không.
Xin được hỏi là dấu hiệu của bệnh xơ gan là gì?
Vâng ạ, xin được mời Phó Giáo sư Trịnh Thị Ngọc ạ, chia sẻ cho bạn ạ.
Cái thứ nhất là như chúng ta trình bày suốt từ đầu đến giờ.
Rượu bia là cái rất là quan trọng.
Thì khi mà chồng bạn đã là mắt vàng rồi.
Thì bạn nên kiểm tra toàn bộ cái chức năng gan.
Và xem virus viêm gan có bị không để chúng ta tiến hành điều trị.
Còn các cái triệu chứng về xơ gan mà thì nó đôi khi nó rất là âm ỉ.
Thì tôi đã gặp tôi đã làm theo dõi một cái nghiên cứu là.
Trong hơn 100 trường hợp bệnh nhân xơ gan cổ trướng.
Tức là xơ gan giai đoạn cuối rồi.
Và ung thư gan.
Nhưng 50% cái số đó lần đầu tiên đến bác sĩ.
Thì chúng ta biết rằng là cái triệu chứng của nó rất là tiềm tàng, rất là âm ỉ.
Nếu chúng ta không đi kiểm tra thì hầu như chúng ta không phát hiện được.
Mà chúng ta biết từ lúc bệnh nhân viêm gan cho đến lúc xơ gan cổ trướng.
Hoặc là ung thư gan phải từ 20 đến 30 năm.
Mà chúng ta biết là 50% cái số đó lần đầu tiên đến bác sĩ.
Chúng ta biết rằng là cái bệnh.
Thì các triệu chứng của bệnh xơ gan ấy thì nó cũng.
Nếu mà xơ gan còn bù ấy thì như tôi nói.
Nó không có triệu chứng gì đặc biệt.
Ví dụ như là bệnh nhân có thể mệt mỏi nhẹ này.
Đau tức hạ sườn phải này.
Đi tiểu nước tiểu sẫm màu này.
Ăn uống chán này.
Và đấy là những cái biểu hiện.
Và nếu chúng ta làm xét nghiệm ấy thì chúng ta sẽ thấy rằng là.
Hoặc có thể virus viêm gan hoặc là không.
Và khi chúng ta siêu âm ấy, thì thấy là rằng là cái mật độ gan nó hơi thô.
Và đặc biệt là hiện nay có cái phương pháp là chúng ta.
Tức là đánh giá cái mức độ xơ hóa của gan ấy.
Thì chúng ta thấy rằng là cái mức độ xơ hóa của gan.
Có thể F4, F3, F4.
Thì như thế là bạn xơ gan giai đoạn đầu.
Còn nếu mà bạn xơ gan mất bù ấy.
Thì thường bệnh nhân có vàng mắt, phù cổ trướng.
Như là chúng ta gọi là báng bụng đấy.
Những cái triệu chứng chúng ta rất là điển hình.
Rất là dễ phát hiện ra.
Đó là những cái chia sẻ.
Từ phía Phó Giáo sư Trịnh Ngọc.
Cho cái trường hợp của bạn.
Rõ ràng là nếu mà muốn biết cho chồng mình có bị xơ gan hay không.
Thì bạn phải đưa chồng đến khám đúng không ạ?
Chứ nếu như mà mình bằng mắt thường.
Thì cũng không thể nào mà phát hiện ra được là xơ gan.
Đó là những chia sẻ và tôi nghĩ rằng.
Trong trường hợp này là cô vợ yêu quý.
Hãy đưa chồng mình đến gọi cơ sở y tế gần nhất.
Để gặp các bác sĩ chuyên khoa.
Để có thể biết được tình trạng lá gan của chồng mình.
Đang ở mức độ như thế nào.
Cảm ơn bạn đã gửi câu hỏi về cho chương trình.
Phan Trung Kiên.
Năm nay 37 tuổi.
Cùng với ba người bạn vốn là những người học cùng với anh.
Hồi nhỏ vào đại học.
Hơn 2 năm nay, anh Kiên xây dựng mô hình gồm.
Diện tích trồng cây cà gai leo ở ba nơi.
Là Hà Nội, Hòa Bình và Lạng Sơn.
Ngoài ra anh cũng có một xưởng chế biến.
Mỗi ngày chỉ tính riêng tại Miếu Môn.
Chương Mỹ, Hà Nội.
Anh Kiên thu được 1 tấn tươi sản phẩm từ cà gai leo.
Luôn xác định phải sản xuất sạch.
Mới có những sản phẩm an toàn cho sức khỏe người tiêu dùng.
Và mới có thể xuất khẩu ra thế giới.
Nên toàn bộ 30 hecta cà gai leo của anh Kiên.
Được anh và các cộng sự sản xuất với chuẩn GACP.
Nghĩa là áp dụng các nguyên tắc.
Tiêu chuẩn thực hành tốt.
Trồng trọt và thu hái dược liệu.
Theo khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Theo đó, hạt giống được anh Kiên chọn kỹ.
Từ rất nhiều giống cà gai leo.
Vùng trồng không chỉ là vùng có nguồn nước sạch.
Mà còn là vùng cách xa khu dân cư.
Bệnh viện, trường học.
Đường giao thông để tránh ô nhiễm.
Thảo dược như gừng, tỏi, ớt.
Phân vi sinh được anh Kiên sử dụng.
Trong quá trình chăm sóc cây cà gai leo.
Quy trình thu hái, chế biến.
Cũng được anh Kiên giám sát chặt chẽ.
Xin chào các bạn.
Tôi là Phan Trung Kiên.
Và đây là loại cây được các chuyên gia đánh giá là cây thần kỳ.
Cho các bệnh nhân mắc bệnh về gan.
Nó có tên là cà gai leo.
Và hiện tại tôi có gần 30 hecta trồng loại cây này.
Là đất nước ta với 3/4 diện tích là đồi núi.
Đây là điều kiện thiên nhiên rất phù hợp với trồng cây dược liệu.
Sở dĩ tôi chọn cây cà gai leo.
Vì cây này rất tốt cho cộng đồng.
Cũng có thể trồng được nó.
Tôi hy vọng mọi người có thể chữa các bệnh về gan.
Bằng cây thảo dược.
Chúng ta trồng trong nước chứ không phải sử dụng bất kỳ sản phẩm ngoại nhập nào.
Chào mừng các bạn đến với mô hình của tôi.
Với sản lượng 5 tấn mỗi tháng.
Hiện nay, anh Kiên và các cộng sự.
Đang cho ra thị trường 3 dòng sản phẩm.
Gồm trà túi lọc, cao cà gai leo.
Và trà hòa tan.
Ngoài các tác dụng tốt cho gan.
Cà gai leo còn có tác dụng tán phong thấp.
Tiêu độc, tiêu đờm, trừ ho.
Mỗi sản phẩm đều có mã vạch.
Dễ dàng truy xuất nguồn gốc xuất xứ.
Sản phẩm này cũng đã bước đầu.
Đến được với một số siêu thị và nhà thuốc.